Thưa quý vị, để điều tra về hành vi giết người, ngày 27 tháng 12, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam Phạm Văn Hữu, chú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, sau khi uống rượu say bị nạn nhân là chủ quán tạp hóa nhắc việc nợ nần, Hữu đã về nhà lấy dao, quay lại cãi vã rồi chém liên tiếp nhiều nhát vào người nạn nhân, khiến ông này chết tại chỗ.
Phạm Thanh Hữu sau đó bị người dân khống chế, báo cho cơ quan công an.
Nhờ chở đi gặp bạn nhưng thực chất trước đó đã thủ sẵn dao với mục đích là cướp tài sản. Đối tượng đang bị công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Đó là Nguyễn Văn Đức, chú huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình. Đức khai nhận chiều ngày 12 tháng 12, Đức nhờ nạn nhân chở đi gặp bạn.
Tuy nhiên, khi đến đoạn đường vắng, Đức đã dùng dao khống chế, dùng băng keo trói tay chân và bịt miệng nạn nhân rồi cướp hết tài sản. Sau đó.
Đức di chuyển đến nhiều tỉnh thành để bán vàng, xe máy cướp được và quay về tỉnh Quảng Bình lẩn trốn.
Được biết, Đức từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đang bị công an Quảng Bình truy nã.
Liên quan đến vụ cháy nổ xảy ra trên phố Hoàng Công Chất, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, đại diện Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Bước đầu, lực lượng chức năng nghi ngờ tiếng nổ trong vụ cháy là do pháo lậu và cũng đã ghi nhận có xác pháo tại hiện trường của vụ nổ.
Tuy nhiên, do đêm tối nên công tác khám nghiệm hiện trường gặp khó khăn và kết quả cụ thể sẽ được thông báo sau.
Trong khi đó, Công an quận Bắc Từ Liêm cũng bác bỏ thông tin thất thiệt về con số thương vong, khẳng định không có ai tử vong trong vụ cháy, ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Như tin đã đưa, tối ngày 27 tháng 12.
Một vụ cháy dữ dội phát sinh sau tiếng nổ lớn tại cửa hàng sửa chữa xe máy số nhà 176 Hoàng Công Chất.
Nhận được tin báo, 4 xe cứu hỏa đã được điều động và dập tắt đám cháy sau 20 phút.
Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển trái phép hơn một tạ pháo từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể, tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát Lào nhập cảnh vào Việt Nam.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong hộc tự chế dưới thùng xe cất giấu 130 kg pháo nổ.
Đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Minh Tuấn, trú tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, khai nhận mua số pháo trên tại Lào đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.

Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.